Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tình trạng khẩn cấp nước Cộng hòa Belarus.
Do ngài Sinyav Skivadim Ivanovich, Bộ trưởng Bộ Tình trạng Khẩn cấp Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.
Trong những năm qua, quan hệ hợp tác về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng.
Giữa Việt Nam và Belarus không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định bền vững của mỗi nước.
Đặc biệt là vào thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh tại Việt Nam.
Chính phủ Belarus đã trực tiếp vận chuyển vật tư, trang thiết bị y tế giúp đỡ nhân dân Việt Nam.
Đây là minh chứng về tình đồng chí đồng đội, chia sẻ ngọt bùi giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Đảng, Chính phủ Việt Nam luôn dành nhiều sự quan tâm đến vấn đề do thảm họa thiên tai và biến đổi khí hậu gây ra.
Vì vậy đã ban hành nhiều chủ trương chính sách về phòng chống thảm họa thiên tai và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Giao lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam làm nòng cốt.
Với tinh thần đó, lực lượng công an Việt Nam đã chủ động không ngừng củng cố, nâng cao chất lượng công tác.
Hiện đại hóa trang thiết bị kỹ thuật, đồng thời tích cực học hỏi kinh nghiệm công tác của đối tác nước ngoài.
Trong đó, quan hệ hợp tác với Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hiện trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an Việt Nam và Học viện Phòng vệ dân sự Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus.
Đã ký bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, qua đó đã đào tạo nhiều cán bộ học viên Việt Nam.
Về các lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở các bậc đại học và trên đại học.
Hàng năm, giữa hai bộ đã duy trì và tăng cường cử các đoàn cán bộ trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn.
Trong việc cảnh báo, phòng ngừa các tình huống khẩn cấp.
Trên cơ sở tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai các nội dung chương trình hợp tác.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng trung tâm cảnh báo cháy sớm và thảm họa thiên tai.
Giới thiệu, chia sẻ, chuyển giao công nghệ, liên kết sản xuất các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn hiện đại, phối hợp thông tin để bổ sung hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Bộ Tình trạng khẩn cấp Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo.
Cán bộ học viên Bộ Công an Việt Nam tại Belarus và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng, tập huấn.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Sinyavsky Vadim Ivanovich đã ký kết thỏa thuận hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tình trạng Khẩn cấp Belarus.